Trước khi vụ án Xuyên Việt Oi được phanh phui, nhiều lãnh đạo cán bộ Bộ Công Thương, trong đó có ông Trần Duy Đông khẳng định.
Việc cấp phép cho doanh nghiệp này là đúng quy định và chỉ trích báo chí nói sai sự thật.
Hai lần bị kỷ luật, chỉ trích báo chí nói sai sự thật.
Chiều ngày 3 tháng 4 năm 2024, Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an cho biết.
Ông Trần Duy Đông, Phó Cục trưởng Cục Xúc tiến Thương mại Bộ Công Thương, bị Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an tạm giam.
Để điều tra tội nhận hối lộ liên quan đến vụ án Xuyên Việt Oi.
Theo thông tin của Tiền Phong, ông Trần Duy Đông là một trong số 4 lãnh đạo cục, vụ đáng chú ý của Bộ Công Thương.
Trong khoảng gần 2 năm trở lại đây, khi có nhiều tin đồn liên quan đến các vụ việc về xăng dầu, năng lượng tái tạo.
Gần 2 tuần trước khi bị bắt, ngày 23 tháng 2 năm 2024, ông Đông được lãnh đạo Bộ Công Thương điều động.
Bổ nhiệm từ vị trí Cục trưởng Cục xuất nhập khẩu sang vị trí Phó Cục trưởng Cục Xúc tiến Thương mại.
Nhiều lãnh đạo vụ, cục của Bộ Công Thương cùng với ông Đông cũng bị điều chuyển từ cấp trưởng thành cấp phó ở đơn vị khác trong dịp này.
Đầu tháng 6 năm 2023, ông Đông được Bộ Công Thương điều động, bổ nhiệm làm Cục trưởng Cục xuất nhập khẩu.
Điều đáng nói, thông tin bổ nhiệm ông Đông làm.
Cục trưởng Cục xuất nhập khẩu không được đưa lên cổng thông tin của Bộ Công Thương như các trường hợp bổ nhiệm trước đó.
Trước khi được bổ nhiệm giữ chức Cục trưởng xuất nhập khẩu, ông Đông từng giữ chức Vụ trưởng Vụ Thị trường trong nước của bộ này từ tháng 8 năm 2000.
Trong thời gian giữ chức vụ trưởng vụ thị trường trong nước, ông Đông bị phản ứng dữ dội và thậm chí bị khiếu kiện trong một thời gian dài.
Khi điều động ông Nguyễn Lộc An, Phó vụ trưởng vụ thị trường trong nước, sang phụ trách mảng khác thay cho mảng xăng dầu mà ông Lộc An đã nắm giữ nhiều năm.
Từ ngày 18 đến ngày 20 tháng 12 năm 2023, tại Hà Nội, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã tổ chức kỳ họp thứ 34.
Tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét dấu hiệu vi phạm trong tham mưu, ban hành cơ chế kinh doanh.
Điều hành nguồn cung ứng, cấp phép kinh doanh xăng dầu, quản lý và sử dụng quỹ bình ổn giá của nhiều lãnh đạo đơn vị thuộc Bộ Công Thương.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương chỉ nói rõ trách nhiệm với những vi phạm, khuyết điểm nêu trên thuộc về một số cán bộ thuộc Bộ Công Thương.
Ông Trần Duy Đông khi đó là bí thư đảng ủy, Cục trưởng Cục xuất nhập khẩu cũng có tên trong kết luận vi phạm.
Tại kỳ họp thứ 35, từ ngày mười, 11 và 19 tháng 1 năm 2024, Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định cảnh báo Ban Thường vụ Đảng ủy Bộ Công Thương, nhiệm kỳ.
Ông Trần Duy Đông, Bí thư Đảng ủy, Cục trưởng Cục xuất nhập khẩu cùng nhiều lãnh đạo đơn vị khác thuộc Bộ Công Thương cũng bị cảnh cáo.
Tháng 5 năm 2023, theo thông báo.
Của Bộ Công Thương thực hiện thông báo số 142 TB UBKTTVK ngày 11 tháng 10 năm 2021 của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Căn cứ kiểm điểm trách nhiệm tập thể và cá nhân tại vụ thị trường trong nước.
Có liên quan đến vi phạm khuyết điểm hạn chế được chỉ ra trong thông báo số 142 TB UBKTTV.
Ông Trần Duy Đông bị phê bình nghiêm khắc và yêu cầu rút kinh nghiệm.
Việc phê bình và yêu cầu rút kinh nghiệm này xuất phát từ việc vụ thị trường trong nước.
Xảy ra việc cán bộ đi công tác nước ngoài về Việt Nam muộn hơn thời gian cho quyết định.
Trong kết quả xác minh nội dung đơn thư phản ánh về các vấn đề tại vụ thị trường trong nước.
Bộ Công Thương cho biết, đoàn đi công tác nước ngoài của vụ thị trường trong nước có hai thành viên trong đoàn công tác trở về Việt Nam.
Không đúng theo kế hoạch được duyệt.
Việc hai ông này trở về Việt Nam muộn so với kế hoạch khi chưa được Bộ Công Thương phê duyệt.
Là không đúng quy chế làm việc của Bộ Công Thương.
Ông Trần Duy Đông khi đó là vụ trưởng vụ thị trường trong nước.
Nên cũng phải chịu trách nhiệm về vụ việc.
Ông Đông bị kỷ luật xuất phát từ việc có đơn thư gửi Bộ trưởng Công Thương.
Và một số cơ quan trong bộ liên quan đến ông Trần Duy Đông là vụ trưởng vụ thị trường trong nước.
Nhưng bỏ tổ chức và sinh hoạt đảng 4 lần trong năm hai nghìn hai mươi.
Hai chuyên viên của vụ tự ý ở lại nước ngoài 3 ngày.
Quá thời gian quy định sau khi đoàn công tác bằng tiền ngân sách đã quay trở về nước.
Trong văn bản trả lời báo Tiền Phong sau loạt bài.
Chuyện lạ tại vụ thị trường trong nước, sai phạm không bị xử lý.
Vụ tổ chức cán bộ Bộ Công Thương kết luận.
Đồng chí Trần Duy Đông là bí thư chi bộ có trách nhiệm đối với việc không tổ chức sinh hoạt chi bộ thường lệ này.
Tri bộ vụ thị trường trong nước không tổ chức sinh hoạt định kỳ 4 tháng trong năm 2023.
Là không thực hiện đúng quy định của Đảng.
Bắt Phó Cục trưởng Trần Duy Đông, sức mạnh kim tiền, sự thật bị chỉ trích.
Trước khi vụ án Xuyên Việt Oi được phanh phui.
Nhiều lãnh đạo, cán bộ Bộ Công Thương.
Trong đó có ông Trần Duy Đông, khẳng định việc cấp phép cho doanh nghiệp này là đúng quy định.
Và chỉ trích báo chí nói sai sự thật.
Cục An ninh điều tra Bộ Công an A09 khởi tố bị can, bắt bị can.
Để tạm giam đối với ba bị can.
Trong đó có Phó Cục trưởng Cục Xúc tiến Thương mại Bộ Công Thương Trần Duy Đông.
Bị bắt về tội nhận hối lộ.
Đây là kết quả của việc mở rộng điều tra vụ án xảy ra.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại vận tải và du lịch Xuyên Việt Oi.
Và một số cơ quan tổ chức liên quan.
Công ty Xuyên Việt Oi được cấp giấy phép kinh doanh xuất nhập khẩu xăng dầu.
Lần đầu vào ngày 22 tháng 8 năm 2000.
Công ty này được cấp lại giấy phép kinh doanh xuất nhập khẩu xăng dầu.
Vào ngày 19 tháng 11 năm 2021.
Trong khi đó, ông Trần Duy Đông được giao phụ trách vụ thị trường trong nước.
từ tháng tám năm hai nghìn mười bảy
Vụ thị trường trong nước là cơ quan tham mưu.
Giúp Bộ trưởng Quản lý nhà nước về thương mại và thị trường.
Trong nước, trong đó có lĩnh vực xăng dầu.
Năm 2021, khi Xuyên Việt Oi được cấp lại giấy phép đầu mối xăng dầu.
Ông Đông đang là vụ trưởng vụ thị trường trong nước.
Tháng 9 năm 2023, hai lãnh đạo Xuyên Việt Oi là bà Mai Thị Hồng Hạnh.
Sinh năm 1979, giám đốc và thuộc cấp Nguyễn Thị Như Phương.
Sinh năm 1992 bị bắt.
Báo chí đã đặt nhiều câu hỏi về việc cấp phép cho doanh nghiệp này là sai quy định.
Thời điểm đó, ông Đỗ Thắng Hải vẫn là Thứ trưởng Công thương phụ trách xăng dầu.
Còn ông Trần Duy Đông vừa rời vụ trưởng vụ thị trường trong nước.
Để sang làm Cục trưởng Cục xuất nhập khẩu.
Văn bản phản hồi báo chí được các lãnh đạo này duyệt gửi đi đều khẳng định.
Khi được Bộ Công Thương cấp phép, công ty có đầy đủ các điều kiện.
Theo quy định tại Điều 7 Nghị định số 83 năm 2014 NDCP.
Theo đó, về đại lý xăng dầu, theo quy định doanh nghiệp cần có 40 đại lý.
Công ty Xuyên Việt Oi có 49 đại lý, bao gồm 17 đại lý do công ty mẹ Xuyên Việt Oi.
Trực tiếp ký hợp đồng đại lý và 32 đại lý thuộc công ty con của công ty Xuyên Việt Oi.
Là công ty Đại Đồng Xuân.
Giải thích cho việc Xuyên Việt Oi sau này không duy trì được số lượng đại lý theo quy định.
Văn bản phản hồi nói rằng, trong quá trình kinh doanh.
Các doanh nghiệp thường có sự thay đổi về hệ thống phân phối.
Và đối với công ty Xuyên Việt Oi, trong năm 2022 cũng như nhiều doanh nghiệp xăng dầu khác.
Công ty gặp khó khăn, nhất là sau khi bị tước giấy phép kinh doanh.
Xuất nhập khẩu xăng dầu tạm thời 1,5 tháng.
Theo kết luận của đoàn thanh tra của Bộ Công Thương.
Các đại lý của công ty Xuyên Việt Oi đã phải chuyển sang ký hợp đồng.
Và lấy hàng của các công ty khác để bảo đảm duy trì hoạt động kinh doanh của đại lý.
Việc không duy trì đủ hệ thống đại lý là do các yếu tố khách quan hoặc chủ quan sau này.
Trong quá trình hoạt động của công ty.
Văn bản phản hồi báo chí cho biết và bày tỏ thêm, báo chí viết sai sự thật.
Trong khi trước đó, kết luận thanh tra của Bộ Công Thương đã chỉ thẳng chiêu lách luật của Xuyên Việt Oi.
đó là để đủ điều kiện
Đủ điều kiện về hệ thống phân phối, có 37 đại lý bán lẻ của công ty cổ phần Đại Đồng Xuân.
Được công ty Xuyên Việt Oi kê khai thuộc hệ thống của mình thông qua cơ chế công ty mẹ con.
Cụ thể, Xuyên Việt Oi có góp vốn trên 50% vào công ty Đại Đồng Xuân.
Thế nhưng điều đáng nói là cũng chính ngay trong ngày Bộ Công Thương cấp giấy phép kinh doanh xuất nhập khẩu xăng dầu.
Công ty Xuyên Việt Oi và công ty cổ phần Đại Đồng Xuân đã ký kết văn bản hủy bỏ hợp đồng chuyển nhượng cổ phần.
Và tại thời điểm hủy bỏ, hai bên chưa thực hiện bất cứ quyền và nghĩa vụ nào của hợp đồng đã ký kết.
Kết luận với Xuyên Việt Oi, đoàn thanh tra của Bộ Công Thương kiến nghị giao vụ thị trường trong nước.
Chấn chỉnh kịp thời những sai sót trong công tác thẩm định, cấp giấy phép kinh doanh xăng dầu và kiểm tra.
Giám sát việc duy trì điều kiện kinh doanh xăng dầu.
Tại thời điểm kiểm tra, ông Đông vẫn đang là vụ trưởng vụ thị trường trong nước.
Kết thúc quá trình thanh tra, Bộ Công Thương ghi nhận.
Tại thời điểm kiểm tra công ty Xuyên Việt Oi.
Có 10 cửa hàng bán lẻ xăng dầu trực thuộc và 18 đại lý bán lẻ xăng dầu.
Công ty Xuyên Việt Oi đã bị xử lý vi phạm hành chính và bị tước giấy phép kinh doanh xuất khẩu.
Nhập khẩu xăng dầu với thời gian 1,5 tháng đối với hành vi vi phạm quy định.
Về không duy trì, đáp ứng đủ số lượng đại lý bán lẻ xăng dầu theo quy định nêu trên.
Năm 2023, Bộ Công Thương thực hiện việc kiểm tra chấp hành các quy định của pháp luật.
Trong kinh doanh xăng dầu đối với công ty Xuyên Việt Oi.
Tại thời điểm kiểm tra.
Bộ Công Thương ghi nhận công ty Xuyên Việt Oi có 10 cửa hàng bán lẻ xăng dầu.
Tuy nhiên, có ba cửa hàng tại thời điểm kiểm tra có giấy chứng nhận cửa hàng đủ điều kiện bán lẻ xăng dầu đã hết hiệu lực.
Và có 20 hợp đồng đại lý bán lẻ xăng dầu ký kết với các đại lý bán lẻ xăng dầu đang còn hiệu lực.
Trên cơ sở công ty Xuyên Việt Oi tiếp tục không duy trì, đáp ứng điều kiện đối với thương nhân đầu mối kinh doanh xăng dầu.
Ngày 11 tháng 8 năm 2023, Bộ Công Thương đã ban hành quyết định số 2.
QD BCT thu hồi giấy phép kinh doanh xuất khẩu, nhập khẩu xăng dầu của công ty Xuyên Việt Oi.
Việc ông Trần Duy Đông vừa bị cơ quan an ninh điều tra bắt về tội nhận hối lộ.
Đã kéo dài danh sách cán bộ bị sức mạnh kim tiền của Xuyên Việt Oi hạ gục.
Trước đó, ngày 21 tháng 12 năm 2023, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an ra quyết định khởi tố bị can.
Thực hiện lệnh bắt tạm giam ông Đỗ Thắng Hải, Thứ trưởng Bộ Công Thương để điều tra về tội nhận hối lộ. Hồi giữa.
Tháng 12 năm 2023, cơ quan an ninh điều tra cũng khởi tố bị can, thực hiện lệnh bắt tạm giam ông Lê Đức Thọ.
Bí thư tỉnh ủy Bến Tre để điều tra về tội lợi dụng chức vụ, quyền hạn, gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi.
Liên quan vụ án này, ngày 19 tháng 12 năm 2023, ông Lê Duy Minh, Giám đốc Sở Tài chính tp hcm.
Nguyên Cục trưởng Cục Thuế tp hcm cũng bị bắt về tội nhận hối lộ.
Tháng 3 năm 2024, cơ quan điều tra cũng khởi tố thêm bốn người.
Để điều tra về hành vi đưa nhận hối lộ.
Cụ thể, cơ quan điều tra đã bắt tạm giam bị can Vũ Trung Thành, giám đốc Việt Tim Banh chi nhánh Thanh Xuân.
Nguyễn Văn Thắng, Phó Giám đốc Công ty Xuyên Việt Oi chi nhánh Hà Nội.
Đồng Xuân Dũng, lao động tự do, để điều tra về tội đưa hối lộ.
Thưa quý vị và các bạn, thời lượng của chương trình đến đây là kết thúc.
Những thông tin mới nhất liên quan sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.